Chào đón một năm mới sắp tới, nhiều cây hoa cây cảnh khoe sắc với những hình thù ấn tượng đã được trưng bày giới thiệu tại lễ trưng bày có tên gọi là.
Sinh vật cảnh thủ đô chào xuân Kỷ Hợi năm 2019. Nhiều người dân thủ đô và du khách đặc biệt quan tâm và thích thú.
Hàng trăm tác phẩm nghệ thuật như hoa, cây cảnh của những nghệ nhân, chủ nhà vườn ở Hà Nội và một số tỉnh, thành phố lân cận.
Được trưng bày theo chủ đề hương sắc thủ đô tại công viên Bách Thảo. Trong đó đặc biệt ấn tượng là cổng Song Long được tạo hình bóng hoa quả.
Do những nghệ nhân đến từ các tỉnh, thành phố phía Nam thực hiện đã để lại dấu ấn sâu sắc cho người đến tham quan.
Theo anh Phạm Xuân Chiến Hòa, một du khách ở tỉnh Quảng Nam, chương trình là dịp để các nghệ nhân, những người yêu sinh vật cảnh.
Có dịp được gặp gỡ, giao lưu, học hỏi kinh nghiệm về cách chăm sóc sinh vật cảnh.
Thì mình được cái tin là thủ đô tổ chức trưng bày sinh vật cảnh Mừng Xuân Kỷ Hợi 2019 thì mình đã tức tốc đăng ký ngay.
Để mình tham gia cùng với lại cái không khí chào xuân của thủ đô. Và khi mà cảm nhận đầu tiên mình thấy là rất hoành tráng.
Mình biết thì những năm gần đây phong trào sinh vật cảnh tại Việt Nam phát triển rất là mạnh. Thì những lần tổ chức như thế này.
Là những lần để cho các anh em nghệ nhân học hỏi, giao lưu với nhau.
Để phát triển cho cái phong trào sinh vật cảnh Việt Nam ngày càng phát triển.
Bên cạnh hoạt động trưng bày sinh vật cảnh, trong thời gian tới, ban tổ chức còn có nhiều hoạt động ý nghĩa.
Như hội thảo chuyên ngành về hoa cây cảnh, tổ chức cuộc thi tiếng hót chim vành khuyên toàn quốc, cuộc thi ảnh hương sắc thủ đô.
Hội Sinh cảnh Hà Nội chúng tôi là đầu mối của tất cả những doanh nghiệp, những tư nhân, những người yêu sinh vật cảnh.
Những trung tâm nghiên cứu xuất nhập cảnh, bảo tồn xuất nhập cảnh thì tập trung lại để làm một cái thí điểm, một cái mô hình xã hội hóa hoàn toàn để làm cho bà con thủ.

Thưởng thức được những cái vẻ đẹp của thiên nhiên cũng như của tạo hóa con người nó tạo ra.
Chương trình trưng bày sinh vật cảnh thủ đô chào xuân Kỷ Hợi năm 2019 sẽ diễn ra đến hết ngày 20 tháng 1 năm 2020.
Thông qua chương trình sẽ giúp người dân thêm yêu thiên nhiên, có ý thức bảo vệ môi trường sinh thái.
Đồng thời tôn vinh những sáng tạo của nghệ nhân, cán bộ, hội viên hội sinh vật cảnh.
Người lao động trong nhóm ngành phát triển nông thôn, quảng bá nét đẹp văn hóa truyền thống và hiện đại trong lĩnh vực sinh vật cảnh của Việt Nam.